Tại khu vực khóm Đông An 5, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên. Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do mâu thuẫn với anh Hồ Xuân Ngọc, bảo vệ cửa hàng Hoàng Phúc, giữa Tùng và Ngọc xảy ra xô xát, bị Ngọc xô ngã, Tùng về nhà lấy hai con dao rượt đuổi đánh Ngọc nhưng không được.
Lúc này mẹ con chị Lý Thị Hoàng ra xem thì bị Tùng dùng dao đâm gây thương tích.
Ngay sau đó, công an phường đã kịp thời có mặt, khống chế Tùng, thu hồi vũ khí, đưa về trụ sở công an phường xử lý. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.